Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Thưa quý vị, đã quyết định khởi tố vụ phá rừng phòng hộ ở tiểu khu 556 thuộc địa bàn xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Thông tin này vừa được Công an huyện Tiên Phước cung cấp và sẽ mở đầu cho bản tin ngày 24 tháng 9 hôm nay.
Cụ thể, Công an huyện Tiên Phước đã quyết định khởi tố vụ án vụ một đối tượng phá rừng phòng hộ Tiên Lãnh.
Bị kiểm lâm bắt quả tang vào hồi tháng 8 năm 2017.
Trước đó, như ANTV đưa tin, cuối tháng 8 năm 2017, trạm kiểm lâm Tiên Phước phối hợp với Ban Quản lý trồng rừng huyện kiểm tra địa bàn xã Tiên Lãnh, phát hiện.
Khoảnh 5, tiểu khu 556 có 7 người đồng bào dân tộc Ca Dong, huyện Bắc Trà My đang gieo hạt keo trên diện tích rừng bị phá.
Tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra hiện trường.
Bảy người trên cho biết họ tỉa hạt keo thuê cho ông Phùng Văn Bảy, trú tại thôn 9 xã Tiên Lãnh.
Theo điều tra ban đầu, ông Bảy đã thuê người này những người phá 5 hectare rừng phòng hộ ở xã Tiên Lãnh để trồng keo.
Và mới đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các hành vi phá rừng theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo kết quả với Thủ tướng trước ngày 31 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ 5 đối tượng có liên quan đến vụ án mạng.
Xảy ra vào ngày 7 tháng 9 năm 2017 trên địa bàn phường Thuận Giao, thị xã Thuận An để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị bắt gồm Đào Trí Tâm, Nguyễn Văn Luân, Huỳnh Minh Trí, Lê Thanh Hải và Võ Văn Tâm.
Theo điều tra, do đối tượng Đào Trí Tâm có mâu thuẫn với anh Võ Văn Phúc Em, chú tỉnh An Giang.
Ngày 7 tháng 9, Tâm gọi điện cho các đối tượng chuẩn bị hung khí để đánh anh Phúc em.
Tối cùng ngày, các đối tượng tìm đến phòng trọ của anh Phúc Em ở phường Thuận Giao, thị xã Thuận An.
Khi thấy Phúc em, các đối tượng này liền dùng dao tấn công đâm nhiều nhát vào người, làm nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án, các đối tượng lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Phúc Em được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Biết nhiều người ham mê trò đỏ đen, một nhóm đối tượng đã sử dụng công nghệ để lừa bịp chính các con bạc.
Tuy nhiên, hiện nhóm lừa đảo này đã bị các chiến sĩ đồn biên phòng Cửa Việt, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị triệt phá.
Cụ thể, nhận được tin báo của người dân về việc có một tụ điểm đánh bạc ăn tiền bằng hình thức sóc đĩa.
Thu hút nhiều con bạc đang diễn ra tại một căn nhà ở thôn Hà Tây, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đồn biên phòng Cửa Việt, Bộ đội biên phòng Quảng Trị đã triển khai lực lượng đến hiện trường triệt phá.
Tại hiện trường, lực lượng đồn biên phòng Cửa Việt thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đồng thời phát hiện ổ bạc này có sử dụng thiết bị điện tử điều khiển từ xa để thay đổi kết quả đánh bạc theo hướng có lợi cho chủ cái.
Hiện đồn biên phòng Cửa Việt đang phối hợp với lực lượng chức năng truy bắt các đối tượng cầm đầu ổ bạc này.
Với hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, ba lần bị bắt đưa vào trường giáo dưỡng về hành vi trên.
Nhưng đối tượng Nguyễn Hoàng Dương trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa mới được tha về.
Lại bị công an địa phương này tiếp tục bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 18 tháng 9, sau khi chơi game hết tiền.
Dương đã rủ thêm 5 game thủ khác đi tìm nhà nào sơ hở để trộm tài sản.
Khi đến đường Mạc Cửu, phường Vĩnh Quang.
Thì phát hiện một căn nhà vắng chủ, khóa cửa ngoài.
Nên cả bọn phá cửa cho Dương và một đối tượng khác đột nhập vào lục soát lấy trộm tài sản.
Đang thực hiện hành vi thì chủ nhà về tới và phát hiện truy hô, cả bọn nhanh chóng tẩu thoát.
Sáng hôm sau, Dương và đồng bọn bị công an bắt giữ.
Có thể thấy là trò chơi điện tử thì đang gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Đặc biệt là trong vấn đề an ninh trật tự.
Đối với người chơi thì đó là việc làm thế nào làm đủ mọi thủ đoạn để có tiền để thỏa mãn thú vui.
Còn đối với những người tổ chức thì để thu hút được nhiều người chơi.
Cũng phải nghĩ ra đủ phương thức biến tướng để kiếm lời bất chính.
Và trong đó thì phải kể đến việc biến tướng trò chơi bắn cá thành hình thức cờ bạc.
Trước thực trạng này, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp để đấu tranh triệt phá.
Và vào chiều tối ngày 22 tháng 9, kiểm tra một công ty nằm ngay trên mặt đường Đồng Khởi.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện hàng chục đối tượng đang chơi đánh bạc.
Bằng hình thức game bắn cá với số tiền rất lớn.
Và đáng nói là đối tượng điều hành hoạt động của tụ điểm này là một người nước ngoài.
Bất ngờ kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tia Chớp Bạc.
Tại địa chỉ số 8A đường Đồng Khởi, phường Tân Hiệp.
Lực lượng công an Đồng Nai phát hiện khoảng 50 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức game bắn cá, bắn thú trên 20 máy.
Khám xét địa điểm trên, công an thu giữ khoảng 500 triệu đồng.
Và nhiều tài liệu sổ sách liên quan đến thu chi từ hoạt động hàng ngày.
Theo cơ quan công an, cơ sở này thường xuyên thay đổi.
Hình thức hoạt động bắn cá dưới hình thức cờ bạc trá hình.
Để đối phó với lực lượng chức năng. Trước đây thì đối tượng.
Nó thu đổi tại quầy. Tuy nhiên là mới thời gian gần đây là cơ sở Tia Chớp Bạc.
Là sau khi một số cái điểm là bắt xử lý tại Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Thì cái tia chớp bạc này là nó đối phó bằng hình thức là phía sau cái.
Phía sau cái quầy.
Cái nơi gửi xe nó bố trí một cái phòng nhỏ để mà thu đổi tiền đó.
Và đối tượng cũng dễ dàng là thoát ra ngoài khi cơ quan công an phát hiện.
Bước đầu, công an tp Biên Hòa xác định địa chỉ trên đăng ký bởi công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên tia chớp bạc do ông Hoàng Nguyễn Tùng Anh, 22 tuổi.
Chú thành phố Hải Phòng làm giám đốc.
Để hoạt động, chủ cơ sở đã thuê nhiều người làm nhiệm vụ lễ tân, thu ngân, bảo vệ.
Tuy nhiên, toàn bộ hoạt động cờ bạc trá hình do một đối tượng.
Người Trung Quốc điều hành từ một phòng có hệ thống camera giám sát. Một số cái nhân viên bố trí hai cái phòng để mà thu bán điểm, rồi sau đó là thu điểm, thì các đối tượng là cảnh giới rồi lại có sử dụng hệ thống camera. Cho nên ban đầu.
Thì cái công tác trinh sát cũng gặp rất nhiều khó khăn, nhưng mà qua thời gian là chúng tôi cũng đã nắm được cái quy luật hoạt động của cái tia chớp này. Thì một ngày nó đổi 2 ca, tức là ca là 8 giờ sáng và một ca là 17 giờ.
Để mà đối tượng nó thu cái tiền, thu đổi cái tiền mà đã ăn được trong ngày.
Thì qua cái công tác là khám xét của cái phòng của chủ quản lý điều hành thì cũng thấy rồi đó.
Thì cũng rất nhiều cái sổ sách ghi chép liên quan đến cái hoạt động cờ bạc.
Và những cái số tiền tan đã thu được cũng đã chứng minh rằng cái việc là.
Những cái cơ sở.
Này là đánh bạc là có căn cứ.
Theo cơ quan công an, tụ điểm trên hoạt động từ tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Mỗi ngày các đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức game bắn cá, bắn thú khoảng 1,2 tỷ đồng.
Trong tối qua, Công an tp Biên Hòa đã tạm giữ đối tượng người Trung Quốc.
Cùng hàng chục đối tượng là nhân viên và người tham gia đánh bạc bằng hình thức game bắn cá.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Được biết, việc triệt phá cơ sở trên nằm trong chuyên án do Công an tp Biên Hòa xác lập.
Để đấu tranh trước việc nhiều cơ sở kinh doanh.
Game bắn cá biến tướng trở thành hình thức đánh bạc trá hình gây bức xúc cho người dân trên địa bàn.
Tiếp theo là những thông tin về tội phạm cướp giật tài sản chúng tôi vừa cập nhật tại Bà Rịa Vũng Tàu và Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt tạm giam các đối tượng.
Nguyễn Thanh Sang, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh và Lê Thành Tâm, trú huyện Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Tâm và Sang đến khu vực sườn núi nhỏ, thấy hai em học sinh đang ngồi tâm sự tại đây.
Bọn chúng đã nhặt gạch làm hung khí, đánh hai em học sinh và cướp đi túi xách của nạn nhân.
Số tiền và điện thoại cướp được, chúng đem bán lấy tiền mua ma túy đá sử dụng.
Còn tại Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng cũng vừa ra quyết định khởi tố.
Đối với ba đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, theo đơn trình báo của nạn nhân là anh Phạm Dư Đồng, khoảng 4 giờ sáng ngày 4 tháng 9.
Khi anh Đồng đi xe máy đến đầu cầu mới, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Thì bị một nhóm thanh niên đi hai xe gắn máy, tay cầm kiếm đuổi bám theo xe anh.
Sau đó chúng ép xe lại và dùng kiếm uy hiếp anh Đồng xin tiền.
Khi anh Đồng từ chối không đưa, một đối tượng đã đạp đổ xe máy.
Rồi tự tay móc 2 triệu đồng trong túi anh Đồng rồi lên xe bỏ chạy.
Sau 12 ngày lần theo dấu vết, lực lượng công an huyện Bảo Thắng đã bắt giữ được nhóm đối tượng.
Gồm Phạm Văn Hiệp, Hà Văn Thương và Hà Văn Thuần cùng trú tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng.
Ba đối tượng gây ra 15 vụ trộm cắp với thủ đoạn táo tợn trên địa bàn huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Vừa xa lưới pháp luật. Thông tin vừa được nhóm phóng viên Sao Mai Thanh Hoa gửi về.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an huyện Gia Viễn đã làm rõ ba đối tượng gây án.
Gồm Nguyễn Văn Huấn, Nguyễn Văn Trinh cùng chú tại huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Và Bùi Văn Hùng, chú tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là lợi dụng đêm tối dùng kìm cộng lực.
Vam phá khóa đột nhập nhà dân, các cửa hàng trộm cắp tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn, bọn chúng đã gây ra 15 vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Gia Viễn.
Và một số địa bàn lân cận. Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ tăng vật gây án.
giúp đỡ đối tượng giúp đỡ đối tượng giúp đỡ đối tượng
cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ thăng vật gây án
giúp đỡ đối tượng giúp đỡ đối tượng
cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ thăng vật gây án giúp đỡ đối tượng giúp đỡ đối tượng